Hôm nay 8 tháng 9, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã đi thăm, kiểm tra và tặng quà nhân dân vùng lũ tỉnh Thanh Hóa.
Sau khi đi thăm huyện Cẩm Thủy, chiều cùng ngày, đoàn kiểm tra đã tới huyện Mường Lát, địa phương chịu thiệt hại nặng nề sau đợt mưa lũ vừa qua.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đồng chí Phạm Minh Chính gửi lời thăm hỏi sâu sắc, chia sẻ với những thiệt hại mất mát mà nhân dân huyện Mường Lát nói riêng và các địa phương trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa nói chung bị thiệt hại trong đợt lũ vừa qua.
Đồng chí mong muốn bà con nhân dân chia sẻ, giúp đỡ, đùm bọc lẫn nhau trong hoàn cảnh khó khăn này. Đảng và chính quyền sẽ luôn ở bên nhân dân và nỗ lực tìm ra những giải pháp để giúp đỡ bà con sớm ổn định cuộc sống.
Đồng chí Phạm Minh Chính yêu cầu huyện Mường Lát nghiên cứu quỹ đất ở để đảm bảo an toàn cho người dân, nhanh chóng bố trí chỗ ở cho các hộ dân có nhà bị lũ phá hỏng. Nếu cần sẽ phải tính toán phương án di rời sang xã khác. Tiến độ khai thông các điểm sạt lở cần được đẩy nhanh, vệ sinh môi trường cũng cần được đặc biệt quan tâm, tránh bùng phát dịch bệnh sau lũ.